Ngày 15 tháng 4, Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp với các đơn vị khác có liên quan để điều tra làm rõ hành vi về một chiếc xe mang biển kiểm soát của quân đội chở hơn 2 tấn mỡ trâu đông lạnh, không rõ nguồn gốc và đã bốc mùi hôi.
Hiện số hàng trên đã được tạm giữ, chờ lấy mẫu xét nghiệm để xử lý theo luật định.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 4, trạm thú y quận Thủ Đức phát hiện một chiếc xe 16 chỗ mang biển kiểm soát của quân đội có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong xe có 100 bao tải buộc kín, bên trong đựng 2,3 tấn mỡ trâu đông lạnh.
Toàn bộ số hàng trên không có giấy chứng nhận kiểm dịch, có dấu hiệu bốc mùi hôi.
Tài xế không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến lô hàng trên.
Do đây là xe có biển số quân đội, bên lực lượng chức năng đã đưa về trụ sở Ban Chỉ huy quân sự quận Thủ Đức để phối hợp điều tra xác minh xử lý.
Hiện số hàng trên đã được tạm giữ, chờ lấy mẫu xét nghiệm để xử lý theo luật định.